Nhà luôn bị hư hại hoặc bị phá hủy hoàn toàn.
Người dân lâm vào cảnh màn trời chiếu đất, mất hoàn toàn tài sản và nơi sinh sống.
Cuộc sống vô cùng khó khăn.
Được xây dựng thí điểm vào năm 2012, trong trận lũ lụt vào trung tuần tháng 10 vừa qua.
Tại bốn tỉnh miền Trung, nhà tránh lũ thực sự phát huy hiệu quả sử dụng.
trong những ngày từ mười ba đến mười tám tháng mười năm hai nghìn mười chín
Nhiều địa phương tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình chịu ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ gây nên.
Đặc biệt là các huyện Minh Hóa, Tuyên Hóa của Quảng Bình và huyện Hương Khê của Hà Tĩnh.
Nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân đã về đây để kịp thời phản ánh tình hình mưa lũ.
Cũng như công tác khắc phục những thiệt hại do mưa lũ gây nên.
Trước đây là vì nước nó mưa chừng nào mà nước đến.
Nó đến dần dần dần. Chứ bây giờ thì có khi thế là nước đang đến là gần vào nhà thì ở trên ô hu họ xá.
Nhiều khi mình trở tay không kịp.
Là khi nào toàn bộ là nói gia đình là nhảy lên trên trên chạn.
Mặc áo phao, mỗi người mặc áo phao là mặc sẵn sàng là tháo ngói.
Để tư thế mà nếu mà hắn có đến nữa lỡ ù hú là mình phải leo lên trên nóc nhà hoặc là bám lên đọt cây.
Nên trong thời gian từ ngày 12 đến ngày 14 là mưa lớn.
Nước dâng lên.
Đồng thời với cái.
Thủy điện Hố Hô xả nước.
Nước lên rất nhanh.
Tức là một trên 1.900 mét khối giây.
Cho nên cái việc nước về trong 3 tiếng đồng hồ.
Đã tràn vào nhà dân.
Trong thời điểm đó thì xã đã có tổ chức chỉ đạo.
Dọn dẹp phòng chống nhưng mà nước lên quá nhanh, không kịp.
Đến thời điểm hiện tại quá sơ bộ nước rút hết.
Nhưng mà sơ bộ đánh giá thì toàn xã là có 1.300 hộ bị ngập.
Mà hộ ngập sâu là khoảng 1.000 hộ.
Đến 4 mét.
Còn dưới 2 mét thì 300 hộ.
Đến hiện tại thì về con người ấy thì chúng ta vẫn an toàn.
Nhưng mà về tài sản, lương thực, rồi gia súc, gia cầm.
Và tài sản gia đình.
Một số bị cuốn trôi và bị ngập, bị hư hỏng.
Qua trận lũ lụt lần này thì như vậy là trên địa bàn xã nhà thì về người thì như vậy đảm bảo an toàn.
Còn về các tài sản của bà con nhân dân và các trường học, trạm y tế là bị thiệt hại tương đối lớn.
Đặc biệt là sau cái.
Đêm ngày 14 thì do là nước lũ, trời mưa to và đập hồ xả được, cho nên tài sản bà con không thể là đưa lên vùng cao được.
Vì do lượng nước được quá chảy xiết cho nên là điều kiện là bà con thì vào ban đêm ban hôm.
Cho nên là quá trình để đưa tài sản lên để vùng cao là như vậy là không kịp.
Xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê, nơi được mệnh danh là vùng rốn lũ của Hà Tĩnh.
Bởi chỉ sau một trận mưa lớn kéo dài khoảng vài ngày.
Là nơi đây lại bị cô lập.
Bởi nước lũ.
Với diện tích đất tự nhiên chiếm gần 5 hectare.
Đặc điểm địa hình thấp trũng.
Có nơi hơn 9 km sông Ngàn Sâu chảy qua.
Nên thường xuyên phải đối mặt với ngập lụt sâu.
Vào mùa mưa lũ, trong tổng số 666 hộ trên địa bàn.
thì tỷ lệ nhà bị ngập chiếm hơn 2 phần ba.
Trong đó có 285 hộ ở khu vực trọng điểm.
Ngập sâu từ 3 m đến 4 mét.
Trong khi đó, đời sống của người dân chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp.
Nên gặp rất nhiều khó khăn trong việc phát triển kinh tế.
Xây dựng cơ sở hạ tầng, nhà cửa kiên cố để chống chọi với bão lũ.
Là một thách thức không nhỏ đối với người dân.
Trong đợt lũ này, Phương Mỹ có gần 300 ngôi nhà.
Và khoảng 200 giếng nước sinh hoạt bị ngập nặng.
Lũ đi qua để lại một khung cảnh hoang tàn.
Người dân nơi đây dưới sự hỗ trợ của các tổ chức.
Cơ quan đoàn thể, lực lượng y tế dự phòng, quân đội.
Đang cố gắng hết sức.
Dọn dẹp đồ đạc, vệ sinh nhà cửa để quay trở lại cuộc sống. Thì hiện tại giờ thì cũng đã tạm thời là khắc phục được là những nhà mà họ cao thì có giếng nó ngon hơn thì mình để xin về để ăn được cái đã. Đây là còn ăn uống thì cũng chờ bữa này khác cái.
Chưa có cái gì hết. Chứ thì nó có ăn mì tôm rồi, có cái gì mà mình thực phẩm mà mặn mà mình cất được như cái cà nhút rồi mà cất được mà mình cứ việc lên được trên đó thì nhưng phải lấy cái nửa ra mà nấu ăn cái đó. Đến thời điểm này là nước lũ đã là cơ bản đã rút ra khỏi các cái nhà dân.
Thì họ đã là có cái tinh thần tương thân tương ái.
Giúp đỡ lẫn nhau trong cái việc là tổng dọn vệ sinh.
Và giúp đỡ những cái nhà mà có cái hoàn cảnh khó khăn để vươn lên cuộc sống.
Thứ hai nữa là chủ động để là tiếp tục thực hiện những cái phương án sản xuất sắp tới.
Về sản xuất vụ đông, cây ngô, cây rau màu.
Để là mình có cái thực hiện những cái phương án.
Chủ động với cái nỗ lực của các cái hộ dân để là có cái thu nhập về sản xuất.
Về những cái hoạt động liên quan đến là sản xuất kinh doanh tại địa phương Phương Mỹ.
Để là người dân vơi bớt đi những khó khăn và khắc phục những hậu quả trong ngày mưa lũ xảy ra.
Người dân nơi đây đang phải đối mặt với muôn vàn khó khăn khi lũ đi qua.
Khác với những hôm trước, phải di chuyển bằng thuyền hay cano mới vào được Phương Mỹ.
Hôm nay nước lũ đã rút, xe ô tô.
Đã có thể vào được tận phương Mỹ.
Hàng cứu trợ tiếp tục được các tổ chức từ thiện nỗ lực để mang tới.
Tuy nhiên cũng chỉ đáp ứng được một phần nào.
Nước sạch, lương thực, thực phẩm đều thiếu thốn.
Và vấn đề chính khiến chính quyền địa phương hết sức lo lắng.
Đó là những dịch bệnh có nguy cơ xảy ra sau khi lũ rút.
Như bệnh đau mắt đỏ, dịch tả, sốt xuất huyết.
Dù lực lượng y tế dự phòng của tỉnh.
Đang phối hợp chặt chẽ cùng với chính quyền địa phương.
Đội ngũ y tế thôn bản để xử lý nguồn nước.
Phun hóa chất phòng trừ dịch bệnh theo phương châm.
Nước rút đến đâu, xử lý đến đó.
Trong cái mùa lũ này thì người dân hay bị là nước ăn chân và đau mắt đỏ.
Thế cho nên là khi mà bị nước ăn chân đau mắt đỏ.
Bị lội mà, lội trong vùng lũ thì hay có cái dấu hiệu đó.
Thì hãy đến cơ sở y tế để được là cấp phát thuốc là để mà điều trị.
Còn công tác phòng chống dịch bệnh thì.
Tâm Y tế dự phòng tỉnh cùng với Trung tâm Y tế dự phòng.
Vẫn luôn luôn giám sát vectơ và xử lý.
Tức là hóa chất, phun hóa chất ở những nơi có vector cao.
Lũ đi qua, thiệt hại là điều không thể tránh khỏi.
Nước lũ lên quá nhanh đã cuốn trôi nhiều của cải và tài sản của người dân.
Thiệt hại tài sản thì cũng nhiều chứ mà người thì không can chi cả.
Tôi có 5 con bò mà giờ mới tìm được một con.
Con thì không biết đây có nữa là không thì cũng đang trôi trong rũ chưa tìm được.
Nhà cửa bị ngập, lợn bò bị cuốn trôi, hoa màu bị hư hỏng nặng.
Trong những ngày lũ lụt, người dân nơi đây vẫn đoàn kết, đùm bọc nhau để vượt qua khó khăn.
Những câu chuyện về tình người trong lũ.
Đấy là chia nhau từng quả cà, từng gói mì tôm, từng giọt nước sạch.
Và những chỗ trú ẩn an toàn khi nước lũ dâng cao.
Ngoài kinh nghiệm và khả năng thích ứng nhanh trong vùng lũ lụt.
Thì để đạt được thành công, không bị thiệt hại về người.
Phải kể đến hiệu quả của những ngôi nhà tránh lũ được xây dựng nên ở nơi đây.
Năm 2009, ông Nguyễn Đình Đức đã tự bỏ tiền túi để xây dựng ngôi nhà này.
Và đây đã trở thành chỗ trú ẩn an toàn cho gia đình ông trong nhiều trận lũ đã đi qua.
Trận lụt vừa rồi đấy thì nói chung là còn 1 mét nữa thì mới ngập được cái nhà này.
Nhưng sau này thì họ làm sau thì có thể còn cao hơn nữa thì cũng cảm thấy là người dân yên tâm hơn được.
Nói chung con.
Đồ lương thực rồi là các cái đồ dùng là hàng ngày để dùng hàng ngày.
Nếu khi gặp mưa lũ thì mình cho lên đây.
Còn đây là ngôi nhà của hộ gia đình anh Hồ Đức Hải.
Trong những ngày qua, ngôi nhà nhỏ bé này là nơi trú ẩn của vợ chồng anh cùng hai con nhỏ.
Và cũng là nơi cất đặt tài sản và là nơi trú ẩn của nhiều bà con hàng xóm.
Cả hai anh chị tất bật để dọn dẹp từ đêm qua tới giờ vẫn chưa xong.
Những ngày qua, vợ chồng con cái.
Đều phải ăn mì tôm dù chị vẫn đang phải cho con nhỏ bú.
Theo anh chị, chắc là chỉ phải ăn bữa mì này nữa thôi.
Vì trưa nay đã có thể thổi lửa để nấu cơm ăn được rồi.
Là được cái hỗ trợ nhà nên là cho tôi là được là.
Vậy là cho vay 15 triệu.
10 năm không lãi thì làm cái nhà này là hết là 180 triệu.
Làm ở nhà xong là dự cái trận lũ lụt này là lần đầu tiên.
Trong cái lúc mà mưa lũ thì mình là tiện được một cái là nói trên.
Là thoát được cái lũ lụt là được giờ 2 giờ cái nè.
Sau khi mà hết cơn lũ hoặc cơn lũ còn lên thì.
Thì là mình nếu như có lụt nữa thì mình vận chuyển đi sau.
Ở vùng được mệnh danh là rốn lũ này.
Đã có hàng chục ngôi nhà tránh lũ được người dân xây dựng nên.
Tuy nguồn hỗ trợ của nhà nước đang ở mức hạn chế.
Tuy nhiên, do yêu cầu cấp thiết nên nhiều hộ dân đã mạnh dạn vay mượn.
Của người thân, họ hàng để xây dựng nhà tránh lũ.
Thì nhà xây chưa xong nhưng mà cơ bản là ở được rồi.
Thì lụt vừa rồi là bà con làng xóm có họ đến trú 15 người là đến trú đây.
Thì đây thì như bà con thì nhiều người thì muốn xây nhưng mà vì điều kiện họ cũng chưa có.
Thì mình làm được thì bà con đến đủ, mình phải vui lòng là để giúp đỡ họ.
Công trình ở trên địa bàn Phương Mỹ thì thứ nhất là đảm bảo an toàn cho những hộ dân đã có nhà chòi.
Thứ hai nữa là giúp những cái hộ.
Người dân xung quanh mà chưa có cái điều kiện đảm bảo an toàn về nhà ở.
Đến những cái vùng đó để được sơ tán và trú ẩn đối với những người mà không có điều kiện để ra xây dựng nhà chòi.
Thì tôi thấy là 73 cái nhà chòi đó là đã được là cho trên gần là 150 hộ dân để là trú ẩn những cái công trình đó.
Không bị ngập sâu và thiệt hại nặng nề như Phương Mỹ.
Nhưng Hòa Hải cũng bị ảnh hưởng khá lớn trong trận lũ vừa qua.
Tuy nhiên, xã này cũng không bị mất mát.
Thiệt hại về người.
Đây cũng là một trong những địa phương triển khai tốt mô hình xây dựng nhà tránh lũ.
Tôi xây dựng thì hết khoảng 120.
Nói chung là vùng lũ thì mình thấy mọi người hỗ trợ, xã hỗ trợ cho mọi người thì mình cũng làm theo thôi.
Thì mình căn cái mức lũ thấp nhất của cao nhất của mình biết hiện tại.
Thì mình căn vào đó mình thấy nó cũng vượt vượt vượt hơn.
Nói chung các đồ đạc, các cái dụng cụ lương thực, có như mọi khoản là mình bỏ lên trên cả, nó yên tâm.
Nhà chỉ có hai mẹ con, chị Hải ở nhà để dọn dẹp nhà cửa.
Những năm trước, mỗi khi nước lũ về, hai mẹ con chị lại khổ sở tìm một nơi cất đặt tài sản và trú ẩn.
Nhưng năm nay đã có ngôi nhà này, hai mẹ con chị đã không còn lo sợ như những năm trước.
Và tài sản cũng không bị mất mát gì.
Lúa, ngô, quần áo.
Cũng cất đặt kịp thời, không bị ngâm nước lũ.
Chị Hải vui mừng và dẫn đoàn cán bộ của xã lên gác kiểm tra đồ đạc vẫn an toàn.
Gia đình tôi là xây cái nhà 2011, khi trời mưa gió là tránh lũ được.
Toàn bộ ni khác truyền đến nhà vượt lũ được.
Mỗi khi những có nhà tránh lũ mất hết chứ mô.
Năm 2012, 13 thì có chương trình làm nhà cho tránh lũ trên địa bàn xã Hải để giúp đỡ đồng bào.
Cái chương trình này thì qua quá trình triển khai thực hiện là đến giờ phút này là chúng tôi đánh giá là rất hiệu quả.
Người dân rất hài lòng về cái nội dung chương trình mà đã đề ra.
Tất nhiên thì trong quá trình thực hiện thì do là cũng có gặp rất nhiều khó khăn.
Việc mà triển khai thi công thực hiện là rất khó.
Nguồn vốn thì là ít, hỗ trợ là 14 triệu và vay là 16 triệu.
Xây dựng được một căn nhà tránh lũ sử dụng được thì chắc tiền là phải từ 120 trở lên.
Khi đó mới làm được.
Hương Khê là địa phương của Hà Tĩnh thường xuyên phải gánh chịu hậu quả nặng nề do mưa lũ gây nên.
Do thường xuyên phải hứng chịu thiên tai nên cuộc sống của người dân ở địa phương này còn gặp rất nhiều khó khăn.
Nhu cầu xây dựng những ngôi nhà để tránh lũ ở địa phương rất lớn.
Tuy nhiên, vì kinh tế eo hẹp khiến số lượng của những ngôi nhà này vẫn còn rất hạn chế so với số hộ dân nơi đây.
Trao đổi với chúng tôi, lãnh đạo địa phương này cho biết.
Cái nhà chòi đó nó.
Huy được cái tác dụng trong tránh lũ, đặc biệt là cứu con người.
Khi nước lên nhanh, nước nó ngập sâu thì có cái nơi để bà con nhân dân là trèo lên đó để tránh lũ.
Trước đây thì nhân dân hay gọi là làm tràn đấy, thì bây giờ mình có cái làm chòi tránh lũ.
Tôi thấy là cái việc làm nhà chòi tránh lũ là một trong những cái biện pháp mà rất cần thiết đối với những cái vùng ngập sâu như Hương Khê chúng tôi.
Về cơ bản, nhà tránh lũ có kết cấu bền vững.
Với hai tầng, có sàn sử dụng cao hơn mức ngập lụt từ 1,5 đến 3,6 mét, diện tích tối thiểu là 10 m2 và bình quân khoảng 45 triệu đồng một nhà.
Tuy nhiên, tùy theo điều kiện đất ở và nhu cầu thực tế của từng hộ dân mà mỗi ngôi nhà tránh lũ được thiết kế khác nhau.
Theo khảo sát của chúng tôi, mỗi ngôi nhà tránh lũ ở đây được người dân xây dựng có giá thành khoảng từ 80 đến 120 triệu đồng.
Thực tế cho thấy.
Những ngôi nhà này đã phát huy một cách hiệu quả tác dụng của mình trong việc cung cấp cho người dân ở các địa phương này những chỗ trú ẩn an toàn.
Cũng là chỗ cất đặt những tài sản có giá trị, quần áo, lương thực, thực phẩm trong những ngày xảy ra thiên tai, lũ lụt.
Tuy nhiên, trên thực tế, số vốn hỗ trợ vẫn còn rất ít và đang còn rất hạn chế về đối tượng được hỗ trợ, trong khi nhu cầu của người dân là rất lớn.
Vì vậy trong thời gian tới, hy vọng chương trình cấp thiết và mang tính nhân văn này sẽ tiếp tục được triển.
Khai và mở rộng phạm vi áp dụng hỗ trợ đối với nhiều đối tượng hơn.